Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Tại phiên thảo luận hội trường, vấn đề về tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, về vị trí cấp phó tại Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Quy định số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách tại các địa phương nhận được nhiều sự đóng góp của các đại biểu.
Đánh giá toàn diện vấn đề hay còn có lý do nào khác để gấp rút thông qua? Cũng tại phiên họp, các đại biểu đóng góp ý kiến về kinh phí và điều kiện bảo đảm hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội, về việc thay đổi tên gọi của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.